Hơn một tháng qua, tình trạng cua nuôi của nhiều bà con nông dân tỉnh Cà Mau chết hàng loạt trên diện rộng.
Tỷ lệ cua chết nhiều đã khiến cho nhiều hộ dân gặp không ít khó khăn và lo lắng.
Theo thống kê bước đầu, toàn tỉnh Cà Mau hiện có khoảng 19.000 hecta cua nuôi của người dân đang trong tình trạng bị chết.
Trong đó, cua nuôi chết tập trung nhiều nhất ở huyện Đầm Dơi với diện tích hơn 1.200 hecta, huyện Nam Căn hơn 600 hecta.
Tình trạng cua nuôi chết hàng loạt đã khiến thu nhập của nhiều bà con gặp không ít khó khăn. Cua thì năm nào nó cũng chết, cho nó vô mùa là nó chết, có năm nay là chết nhiều, nó chết 70-80%. Trước thì ví dụ như bình quân một ngày mình đặt cũng được triệu 2 triệu bạc, giờ là có khi không có con nào.
Các cơ quan chức năng cũng đã xác định nguyên nhân chính dẫn đến cua chết hàng loạt là do nhiễm ký sinh trùng giáp xác chân tơ.
Tình trạng cua chết hàng loạt và thiệt hại lớn đã diễn ra.
Khoảng 3 năm trở lại đây, mỗi khi vào mùa nắng nóng.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương kiến nghị cơ quan chuyên môn cấp trên có giải pháp hữu hiệu nhất, chi phí thấp nhất nhằm sớm khắc phục khó khăn của người nuôi cua.
Hiện nay đối với những cái hộ chết này thì đã ngưng không cho thả giống nữa và áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật như gắt vôi vào vệ sinh trong cái môi trường đầm nuôi, sau đó ổn định mới thả trở lại.
Các cái hộ dân lân cận chưa chết thì cũng bắt đầu làm vệ sinh để làm sao khắc phục, hạn chế thấp nhất cái thiệt hại xảy ra cho bà con nông dân của mình, để đảm bảo tái sản xuất trở lại, đảm bảo được cái thu nhập.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương cũng tiến hành tổ chức quy hoạch lại vùng nuôi theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng gắn với thực hành sản xuất tốt, an toàn sinh học, bảo vệ môi trường và phát triển bền vững, đáp ứng tốt nhu cầu của thị trường.
Thưa quý vị.
Nhờ ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất, nhiều hợp tác xã tại tỉnh Hà Tĩnh đã đạt hiệu quả gấp nhiều lần so với trước đây.
Hiện ứng dụng khoa học công nghệ đang được coi là giải pháp đột phá để các hợp tác xã thúc đẩy sản xuất, tiêu thụ và nâng cao giá trị.
Khu sản xuất Đồng Ghè, thành phố Hà Tĩnh trước đây vốn là vùng đất hoang hóa, nhiễm phèn, nhiễm mặn.
Nhưng nhờ ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, mô hình trang trại nuôi cua thương phẩm trong hộp nhựa chỉ trên diện tích hơn 1.000 m² này, mỗi năm đã cho thu nhập hơn 700 triệu đồng. Như vậy, trước đấy thì chỉ thu được một vụ lúa, nhưng bây giờ là trên một đơn vị diện tích thì có thể mình thu được 6 cái sản phẩm trên đơn vị diện tích.
Còn đây là hệ thống nhà màng khép kín để trồng dưa lưới và nho theo công nghệ của Israel.
Hợp tác xã này còn liên kết với các công ty lớn để nuôi lợn và gà thương phẩm.
Theo quy trình tự động, hiện doanh thu trung bình hàng năm của hợp tác xã đạt gần 10 tỷ đồng. Sản xuất nông nghiệp công nghệ cao nó giảm được rất nhiều chi phí đầu vào, đó là nhân công, đó là giống.

Các phương thức sản xuất mới đã ngày càng mang lại hiệu quả vượt trội so với cách làm truyền thống cho người dân.
Sáng nay tại nhà thi đấu và sân vận động Tây Hồ, Hà Nội, hơn 4.000 học sinh cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông Lương Thế Vinh đã tham gia đại hội thể thao.
Hoạt động thể thao là một trong những hoạt động quan trọng thúc đẩy giáo dục toàn diện, lan tỏa phong trào học tập thi đua, có chí thì nên trong học sinh thủ đô.
Là ngôi trường tư thục đầu tiên của Việt Nam.
Thành lập năm 1989, dưới sự dẫn dắt của Phó Giáo sư Tiến sĩ Văn Như Cương, các thế hệ giáo viên, cán bộ, học sinh trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lương Thế Vinh luôn thấm nhuần triết lý giáo dục, có chí thì nên.
Vì thế, sự kiện đại hội thể thao nhằm thắp lửa, lan tỏa thêm nữa tinh thần học tập, phát triển toàn diện trí tuệ, thể chất trong học sinh, phụ huynh, giáo viên nhà trường nói riêng, học sinh thủ đô nói chung.
Trong cái bối cảnh hiện nay, những cái vấn đề giáo dục của các em học sinh.
Ngoài cái vấn đề giáo dục về kiến thức, chúng tôi giáo dục đầy đủ với các em về thể chất, tinh thần, làm thế nào để cho các em hội nhập với xã hội một cách nhanh nhất.
Đẩy mạnh hoạt động thể thao trong học sinh khối trung học cơ sở, trung học phổ thông không chỉ là một hoạt động ngoại khóa.
Mà được xây dựng như một chương trình học tập phù hợp với độ tuổi, giới tính và đặc điểm sức khỏe cá nhân của từng học sinh.
Trường có rất là nhiều hoạt động và bổ ích ạ. Mỗi năm là trường sẽ tổ chức hai chuyến đi dã ngoại.
Bọn con được đi đến Hoàng thành Thăng Long.
Và đi tham quan Lăng Bác và Bảo tàng Hồ Chí Minh ạ.
Ở đó bọn con được biết thêm rất nhiều về kiến thức về lịch sử và cả một đôi lúc một chút là về Bác Hồ kính yêu nữa ạ.
Thì con thấy là những hoạt động này vô cùng cần thiết và bổ ích cho học sinh ạ.
Đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục đào tạo theo nghị quyết 29 Trung ương đặt ra yêu cầu rất rõ ràng trong đổi mới chương trình, phương pháp giảng dạy.
Nhấn mạnh giáo dục toàn diện, trí, thể, mỹ, chú tâm đào tạo kỹ năng sống.
Kỹ năng xã hội cho học sinh.
Vì vậy, không chỉ các trường công lập mà các trường tư thục thủ đô đã và đang góp phần rất lớn vào những chuyển biến nâng cao chất lượng giáo dục thủ đô.
Xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự là một trong những tiêu chí quan trọng góp phần vào xây dựng nông thôn mới.
Mối quan hệ hai chiều giữa đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội.
Giữa hai công tác này với củng cố hệ thống chính trị luôn có mối quan hệ gắn chặt với nhau.
Nhận thức đúng đắn về vấn đề đó, trong thời gian vừa qua, nhiều địa phương tại tỉnh Lạng Sơn đã đẩy mạnh ứng dụng toàn diện công nghệ số.
Đặc biệt là hệ thống camera an ninh, đảm bảo an ninh trật tự, nâng cao chất lượng đời sống của người dân.
Với phương châm sử dụng công nghệ phục vụ đời sống dân sinh, hiện nay địa bàn toàn xã Cường Lợi được trang bị hệ thống 19 camera an ninh, phân bổ đều và rộng khắp tại các thôn bản. Từ khi triển khai hệ thống giám sát trên, an ninh trên địa bàn được cải thiện rõ rệt, đời sống bà con trở nên bình yên, an toàn và lành mạnh. Qua triển khai hệ thống camera an ninh.

đời sống bà con trở nên bình yên an toàn và lành mạnh
Không chỉ là biểu tượng cho một mô hình nông thôn thế hệ mới, tiến tới sẽ trở thành thôn bản thông minh.
Hệ thống camera an ninh tại xã Cường Lợi.
Còn là minh chứng tiêu biểu cho sự gắn kết giữa nhân dân địa phương và lực lượng công an xã.
Qua cái quá trình lắp camera an ninh ấy, đối với bản thân và gia đình thì cũng đã phối hợp với các đồng chí công an.
Cũng đã cung cấp được một số là những tài liệu trong camera để tạo điều kiện cho các đồng chí công an để thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Một trong cái tiêu chí của thôn thông minh mà để tiến tới.
Xây dựng xã nông kiểu mẫu thì bây giờ trên địa bàn chúng tôi là đã có cái tổ camera an ninh.
Rồi các cái mô hình để phục vụ cho công tác điều tra trấn áp tội phạm.
2 tháng 8 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ ký quyết định số 924 phê duyệt chương trình chuyển đổi số trong xây dựng nông thôn mới.
hướng tới nông thôn mới thông minh giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
để thực hiện tốt công tác này các địa phương cần phải tự nhiên tìm hiểu về nông thôn mới
Các địa phương cần chủ động nắm bắt, thực hiện ứng dụng các công nghệ mới phù hợp với hoàn cảnh của từng địa bàn.
Với sự phát triển của khoa học kỹ thuật, từ đó nâng cao hiệu quả hoạt động của cộng đồng.
Góp phần đưa chương trình xây dựng nông thôn mới đi vào chiều sâu, hiệu quả và bền vững.